chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng nhấn mạnh cần ra lại tất cả các giấy phép còn hạn ngạch, không cấp mới giấy phép doanh nghiệp nhập phế liệu.
Thủ tướng nhất trí cần ban hành chỉ thị về vấn đề này là văn bản quan trọng để Bộ Tài nguyên và Môi trường, các bộ ngành liên quan, các địa phương trong cả nước thực hiện.
Do đó cần viết dễ hiểu, dễ vận dụng, làm rõ trách nhiệm từng cấp, từng ngành.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp các nhà đầu tư quan tâm đầu tư vào dự án nhà máy sản xuất điện khí thiên nhiên Hóa Lỏng.

Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, đồng bằng sông Cửu Long là khu vực có tiềm năng rất lớn để đầu tư các dự án điện khí.
Hiện có rất nhiều nhà đầu tư đang quan tâm muốn đầu tư xây dựng nhà máy điện khí tại khu vực này.
Dự án có công suất 3.200 MW với tổng mức đầu tư khoảng 4 tỷ đô la Mỹ, tức là khoảng hơn 91.000 tỷ đồng, và giá bán điện dự kiến sẽ là khoảng 7 cent một kW.
Nếu nhận được sự ủng hộ, hợp tác và giúp đỡ từ phía chính phủ và các bộ ngành của Việt Nam, các nhà đầu tư dự kiến trong 3 năm nữa sẽ phát điện tổ máy đầu tiên với công suất 1.000 MW.
Thủ tướng hoan nghênh các đối tác đã quan tâm tìm hiểu và đề xuất đầu tư dự án, nhất trí với các ý kiến cho rằng dự án có nhiều điểm ưu việt.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương phối hợp với EVN và các bộ ngành liên quan xem xét điều chỉnh tổng sơ đồ điện 7.
Nếu dự án tính khả thi cao thì bổ sung dự án này để có thể phát điện 1.000 MW vào năm 2021, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tỉnh Bạc Liêu, các bộ ngành liên quan hướng dẫn nhà đầu tư trình tự thủ tục đầu tư với tinh thần cải cách.
Làm việc với Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp về kết quả 6 tháng thực hiện nhiệm vụ năm 2018, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ.
Phải đề cao chất lượng cổ phần hóa, nâng cao chất lượng quản trị, hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp nhà nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội là hai địa phương có nhiều doanh nghiệp nhà nước chưa cổ phần hóa nhất.
Trong khi các bộ ngành trung ương còn rất ít các doanh nghiệp nhà nước chưa cổ phần hóa.
Đồng thời, số lượng doanh nghiệp cổ phần hóa niêm yết trên thị trường chứng khoán rất thấp.
Mới chỉ có 150 trong số khoảng 700 doanh nghiệp nhà nước đã cổ phần hóa.
Thực hiện niêm yết.
Chính điều này đã làm giảm tính hiệu quả trong bán vốn nhà nước.
Đối với việc chậm thực hiện kế hoạch cổ phần hóa đã được Thủ tướng phê duyệt.
Trưởng ban chỉ đạo chỉ ra vướng mắc lớn nhất là xác định phê duyệt đất đai của doanh nghiệp cổ phần hóa.
Để hoàn thành nhiệm vụ Thủ tướng giao, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị ban chỉ đạo.
Nhanh chóng hoàn thiện báo cáo tình hình, kế hoạch triển khai trong 6 tháng cuối năm để trình Thủ tướng Chính phủ.
Thường trực Ban Bí thư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan liên quan để đôn đốc giám sát.
Các bộ ra soát hoàn thiện các văn bản pháp luật, thông tư hướng dẫn các nghị định của chính phủ về cổ phần hóa, bán vốn.
Thường trực ban chỉ đạo, phối hợp với các bộ tổng hợp rà soát, điều chỉnh kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn.
Để định vị kế hoạch bổ sung, làm căn cứ đánh giá kế hoạch thực hiện từ nay tới cuối năm.
Phương châm đặt ra là không chạy theo tiến độ, lấy thực chất là chính, tránh chuyện dồn ép mà không đạt hiệu quả tối đa.
Sáng nay tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm của mặt trận 5 thành phố trực thuộc Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dự và chủ trì hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm, Mặt trận năm thành phố Trung ương đã có nhiều cách làm hay.
Sáng tạo với nhiều mô hình vận động mới trong công tác dân vận, qua đó đã tạo sức lan tỏa rộng rãi trong cộng đồng.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, công tác mặt trận cần chủ động nắm bắt tình hình nhân dân.
Tiếp tục lắng nghe, tập hợp ý kiến, kiến nghị của nhân dân gửi tới Hội đồng Nhân dân các cấp và Quốc hội.
Đề nghị mặt trận năm thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục bám sát chỉ thị 17 của Ban Bí thư về đổi mới công tác tuyên truyền.
Vận động trong tình hình mới theo hướng thiết thực và hiệu quả.
Nhân dịp này, Mặt trận Tổ quốc các thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Cần Thơ đã ủng hộ Mặt trận Tổ quốc thành phố Hải Phòng 400 triệu đồng.
Để xây dựng nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo trên địa bàn.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng xe buýt du lịch Hà Nội City Tour đi vào hoạt động.
Qua khảo sát, Tổng công ty Vận tải Hà Nội quyết định bổ sung thêm loại vé mới giá 196.000 đồng một người.
Cho khách có nhu cầu đi suốt, không lên xuống các điểm dọc tuyến trong vòng 2 giờ.
Tuyến xe buýt mui trần 2 tầng tại Hà Nội được chính thức đưa vào khai thác sử dụng từ ngày 30 tháng 5.
Đây là tuyến xe buýt đầu tiên phục vụ phát triển du lịch thủ đô do Transerco triển khai thực hiện.
Với sự hợp tác của công ty ảnh Việt Hop On Hop Off Việt Nam.
Tuyến có lộ trình đi qua 25 tuyến phố với 13 điểm dừng, tạo điều kiện thuận lợi để hành khách tiếp cận dễ dàng 30 điểm tham quan đặc sắc của Hà Nội.
Cho phép khách du lịch tự khám phá, trải nghiệm theo cách của mình.
Trước đó, tuyến buýt có 3 mức giá vé.
Vé 300.000 đồng một người có thể sử dụng trong vòng 4 tiếng, vé 450.000 đồng một người trong 24 tiếng và vé 650.000 đồng một người trong 48 tiếng.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Vận tải Hà Nội cũng đề xuất Sở Giao thông Vận tải Hà Nội điều chỉnh thời gian hoạt động kéo dài của tuyến xe buýt này đến 18 giờ.
Từ ngày 1 tháng 8, tổ chức tour vào buổi tối, dự kiến xuất bến vào 19 giờ 30 phút.
và 20 h 30 phút hàng ngày.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về sự cố vỡ đập thủy điện Xe-Pian Xe-Namnoy ở tỉnh Atapu của Lào.
Hiện công tác cứu hộ đang được nỗ lực triển khai, thế nhưng giao thông đường bộ đã bị phá hủy nghiêm trọng.
Vì vậy, con đường tiếp cận người dân rất khó khăn, chỉ có thể sử dụng thuyền hoặc là trực thăng để đi qua.
Tính tới nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được gần 3.000 người dân tới khu vực an toàn và hỗ trợ lương thực cho hàng nghìn người khác.
Việc tiếp tế lương thực thực phẩm cho những người còn đang bị cô lập bởi nước lũ cũng được bảo đảm triển khai liên tục.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là thiếu thuyền cứu hộ, khiến diện tích khu vực tìm kiếm bị thu hẹp, nhiều nơi vẫn chưa được tiếp cận.
Trong đó có các điểm có nhiều khả năng còn người bị mắc kẹt.
Tranh thủ thời tiết có nắng, các lực lượng của Lào cũng đang đẩy nhanh công tác sửa chữa cầu đường.
Dự kiến trong ngày mai, các phương tiện xe cơ giới lớn như ô tô có thể tiếp cận những bản bị ảnh hưởng nặng.
Hiện mực nước ở đầu nguồn, khu vực các bản bị ngập đã rút hơn 10 mét.
Tuy nhiên, khu vực cuối nguồn nước và cửa sông Sepen nước lại dâng cao.
Theo kế hoạch, đội cứu trợ của Hàn Quốc sẽ tới Lào trong ngày mai.
Chính phủ Thái Lan cũng đã cấp khoản tiền mặt viện trợ trị giá khoảng 147.000 đô la Mỹ cho các nạn nhân trong sự cố vỡ đập.
Trong buổi họp báo vào chiều nay, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định.
Ảnh hưởng của sự cố vỡ đập thủy điện tại Lào có thể khiến cho mực nước tại Tân Châu, An Giang tăng từ 7 đến 10 cm vào cuối tuần này.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, vào khoảng 20 giờ ngày 23 tháng 7.
Xảy ra sự cố vỡ một đập phụ tại hồ thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội đang trong giai đoạn tích nước.

Cho hay đập thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội bị vỡ đã gây ngập lụt nghiêm trọng khu vực hạ lưu.
Khiến nhiều người chết và mất tích, hàng nghìn người hiện đang không có nhà ở.
Trả lời câu hỏi vậy sự cố vỡ đập thủy điện tại Lào có ảnh hưởng đến Việt Nam hay không?
Ông Nguyễn Văn Hải, Phó Cục trưởng Cục ứng phó và Khắc phục hậu quả thiên tai cho biết.
Đến nay các cơ quan trên cơ sở cái kết quả cung cấp của các cơ quan tư vấn tính toán đầu ngành.
Thì sự cố vỡ đập ở Lào ít ảnh hưởng đến mực nước đầu nguồn sông Cửu Long nước ta.
Với cái mức độ có thể gia tăng tối đa chỉ khoảng từ 5 đến 10 cm so với trước khi không xảy ra sự cố.
Như vậy có thể khẳng định rằng là cái sự cố vỡ đập ở Lào ít tác động đến vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo báo cáo sơ bộ ban đầu của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Do ảnh hưởng của vỡ đập Sê Piên Sê Nậm Nội, dòng chảy về đồng bằng sông Cửu Long có thể gia tăng.
Dự báo mực nước tại Tân.
Châu, An Giang có thể gia tăng từ 7 đến 10 cm vào các ngày 27, 28 tháng 7 so với điều kiện tự nhiên.
Như vậy, không làm ảnh hưởng đáng kể đến diễn biến lũ trên đồng bằng.
Mực nước lũ trên đồng bằng gia tăng tự nhiên đến giữa tháng 8 và đạt đỉnh khoảng 3,2 mét tại Tân Châu.
Trước tình hình thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra.
Tỉnh Yên Bái đã tiến hành bố trí tái định cư khẩn cấp cho những hộ dân có nhà bị cuốn trôi.
Sập đổ hoàn toàn, nhanh chóng giúp người dân ổn định lại đời sống.
Hoang tàn và đổ nát là những gì còn sót lại đối với gia đình ông Lò Văn Muồn.
Cùng nhiều hộ gia đình tại bản Tủ, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn.
Ông Muồn vẫn chưa hết bàng hoàng vì trận lũ quét đã cuốn đi cả ngôi nhà của ông, là tài sản bao năm tích cóp của gia đình. Thì thiệt hại vừa rồi, cơn lũ quét này thì nhà ông coi như là hết sạch, coi như chẳng còn gì, chỉ có con người không. Bây giờ thì nói về bên đất đai cũng rất là cảm ơn Đảng và Chính phủ và các cháu quan tâm.
Xã Sơn Lương là xã thiệt hại nặng nề nhất của huyện Văn Chấn.
với 3 người chết và 7 người bị thương, 56 ngôi nhà bị thiệt hại, 65 hecta lúa hoa màu bị hư hại hoàn toàn.
Nhằm ổn định đời sống cũng như bảo đảm an toàn tính mạng của người dân, sau lũ 5 ngày, chính quyền xã đã chủ động phối hợp với Phòng Tài nguyên Môi trường huyện Văn Chấn tiến hành lập quy hoạch đất, vận động nhân dân hiến đất, tiến hành tái định cư khẩn cấp cho 15 hộ dân bị sập trôi nhà. Về lâu dài, xã sẽ tiếp tục bố trí tái định cư cho những hộ trong vùng nguy hiểm.
Xã đã tiến hành thống kê các hộ gia đình bị thiệt hại, bị sập nhà và lũ cuốn trôi. Thì xã đã khẩn trương thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện và tỉnh. Xã khẩn trương bố trí quỹ đất để bố trí tái định cư cho người dân.
Đến tại thời điểm này thì xã cũng đã thực hiện bố trí đảm bảo cho người dân nhận đất khách quan, công bằng và dân chủ.
Lường trước diễn biến tình hình vẫn còn đang nhiều diễn biến phức tạp, tỉnh Yên Bái đã chủ động tích cực điều động các lực lượng cơ động như công an, quân đội, dân quân, khẩn trương tiến hành giúp nhân dân di rời tài sản tại các xã thôn bản.
Tỉnh cũng yêu cầu các huyện bị thiệt hại chủ động rà soát các điểm sạt lở, túc trực tại các nơi có nguy cơ trượt sạt, tích cực giúp đỡ nhân dân khôi phục lại nhà cửa, san nền làm nhà mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các địa phương trong thời gian sớm nhất cần bố trí quy hoạch lại dân cư, xây dựng các khu tái định cư để sớm đưa cuộc sống của nhân dân vùng lũ đi vào ổn định cuộc sống. Sau thì nó rộng vì nó theo hình thửa đất với phù hợp cái ranh giới đã có chưa? Tầm 16 mét. Ừ. Đấy. Thì nó ra bên chỗ cái.
Tiếp tục với những tin tức quốc tế, thưa quý vị, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã thực hiện một loạt vụ tấn công khủng bố tại miền nam Syria, khiến ít nhất là 40 người bị thiệt mạng.
Và khoảng 30 người bị thương.
Ba phần tử IS đã tiến hành đánh bom liều chết gần một khu chợ ở thành phố Guaida.
Lực lượng an ninh Syri đã tiêu diệt được hai kẻ tấn công trước khi chúng có thể kích hoạt khối thuốc nổ mang theo người.
Trong khi đó, 7 ngôi làng khác ở Bắc và Nam thành phố cũng trở thành mục tiêu của những kẻ tấn công.
Trong số 40 người thiệt mạng, có 26 tay súng thuộc các lực lượng ủng hộ chính phủ và hơn 30 người khác bị thương.
Dù đã bị các lực lượng chính phủ Syri đánh bật khỏi nhiều thành phố lớn ở phía đông, song IS vẫn tiến hành nhiều vụ tấn công.
Gây thương vong lớn cho binh lính quân đội cũng như các tay súng ủng hộ chính phủ tại Syri.
Hàn Quốc sẽ nhanh chóng ra mắt một ủy ban mới mang tên Ủy ban Kinh tế Hướng Nam.
Chuyên trách cải thiện các mối quan hệ kinh tế và ngoại giao với Ấn Độ và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
hàn quốc sẽ nhanh chóng ra mắt một ủy ban mới mang tên ủy ban kinh tế hướng nam
Nam sẽ trực thuộc Ủy ban hoạch định chính sách của Tổng thống.
Asean nằm ở vị trí trọng tâm trong chính sách hướng Nam mới.
Một trong hai chính sách đối ngoại chủ chốt của Tổng thống Moon Jae-in.
Nhằm cải thiện đáng kể các mối quan hệ ngoại giao của Seoul với các nước châu Á.
Tổng thống Hàn Quốc đã cam kết nâng các mối quan hệ với 10 nước thành viên ASEAN và Ấn Độ.
Lên ngang bằng với các mối quan hệ giữa nước này với đồng minh lớn là Mỹ và ba cường quốc khác trên thế giới là Trung Quốc, Nhật Bản và Nga.
Hiện ASEAN là nhà nhập khẩu lớn thứ hai trên thế giới các sản phẩm của Hàn Quốc sau Trung Quốc.
Tổng thống Moon Jae-in tuyên bố sẽ nỗ lực để tăng gần gấp đôi kim ngạch thương mại giữa Hàn Quốc và các nước ASEAN.
Lên 200 tỷ đô la Mỹ một năm vào năm hai nghìn.